Đặt cọc mua lại dự án, bất động sản, hứa hẹn thanh toán đầy đủ tiền gốc lãi sẽ trả lại tài sản. Theo chỉ đạo của ông Thanh, hai con gái là Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích đứng tên nhận chuyển nhượng tài sản. Sau đó nhóm của ông Thanh nhanh chóng làm các thủ tục sang tên để nắm quyền kiểm soát, định đoạt tài sản.
Khi bên vay thực hiện đầy đủ nghĩa vụ trả nợ gốc, tiền lãi theo thỏa thuận.
Thì cha con ông Trần Quý Thanh lại ra lý do bất hợp lý để từ chối việc thanh toán, không trả lại tài sản.
Cho rằng chủ tài sản vi phạm các điều khoản hợp đồng nên bị mất quyền mua lại.
Hoặc tạo ra các lý do khác như buộc chủ tài sản phải trả thêm tiền.
Không cho trả lẻ từng khoản mà bắt trả toàn bộ tiền gốc.
Cuối cùng mục đích của nhóm ông Trần Quý Thanh là cố tình chiếm đoạt cho bằng được tài sản của bị hại.
Bằng thủ đoạn này, từ tháng 1 năm 2019 đến tháng 11 năm 2020.
Ông Trần Quý Thanh và đồng phạm đã thực hiện bốn hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản của bốn bị hại.
Cụ thể các tài sản gồm hai dự án Minh Thành, Nhân Thành tại Đồng Nai của bà Đặng Thị Kim Oanh.
Là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Địa ốc Kim Oanh.
Chín thửa đất được tách từ thửa đất 452 ở quận Bình Tân của anh Nguyễn Văn Trung.
Bốn thửa đất ở thành phố Thủ Đức của ông Lâm Sơn Hoàng.
Và hai thửa đất ở quận Bình Tân của anh Nguyễn Huy Đông.
Tổng giá trị các tài sản theo giám định của cơ quan tố tụng là 1.040 tỷ đồng.
Trong vụ án này, ông Trần Quý Thanh được xác định là chủ mưu.
Hai con gái của ông bị cáo buộc là đồng phạm giúp sức tích cực.
Cả ba cha con không thừa nhận hành vi cho vay và không thừa nhận việc thực hiện các thủ đoạn.
Để chiếm đoạt tài sản mà chỉ khai báo là mua bán các tài sản với các doanh nghiệp, cá nhân.
Theo quy định pháp luật.
Cơ quan điều tra khi đề nghị có đề cập ông Trần Quý Thanh thực hiện hành vi phạm tội nhiều lần.
Với thủ đoạn tinh vi xảo quyệt để chiếm đoạt tài sản có giá trị đặc biệt lớn.
Do đó đề nghị xử lý bị can này bằng một bản án nghiêm khắc trước pháp luật.
Để giáo dục săn đe, phòng ngừa chung.
Còn đối với Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích được xác định có tình tiết giảm nhẹ là nhân thân tốt.
Phạm tội lần đầu, tham gia điều hành doanh nghiệp có đóng góp cho phát triển kinh tế xã hội.
Tạo việc làm cho hàng nghìn người lao động.
Việc vi phạm pháp luật là do thực hiện theo chỉ đạo của ông Trần Quý Thanh.
Do đó, cơ quan điều tra đề nghị xem xét khi lượng hình đối với hai bị can Trần Uyên Phương, Trần Ngọc Bích.
Nữ đại gia bị cha con ông Trần Quý Thanh chiếm đoạt 600 tỷ thế nào?
Bộ Công an kết luận ba cha con ông Trần Quý Thanh chiếm đoạt 767 tỷ đồng của 4 tổ chức cá nhân.
Trong đó đại gia bất động sản Kim Oanh bị chiếm đoạt khoảng 600 tỷ đồng.
Bà Đặng Thị Kim Oanh là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Địa ốc Kim Oanh.
Và cũng là chủ tịch hội đồng quản trị của công ty Kim Oanh Đồng Nai và công ty Thuận Lợi.
Năm 2017, bà Kim Oanh dùng pháp nhân hai công ty để mua hai dự án ở Đồng Nai.
Gồm dự án Minh Thành ở huyện Long Thành với giá 530 tỷ đồng.
Đã thanh toán 265 tỷ đồng, tức 50% giá trị.
Dự án Nhân Thành tại huyện Nhơn Trạch với giá 72,2 tỷ đồng đã thanh toán đầy đủ.
Năm 2019, bà Kim Oanh cần tiền xoay sở các dự án, đã nhờ vợ chồng Phạm Hoàng Minh.
Hồ Thị Diễm Trang là chủ cũ, có 50% giá trị của dự án Minh Thành.
Cung cấp thủ tục pháp lý dự án để bà làm hồ sơ vay ngân hàng.
Nhưng vì nhiều lý do nên không vay được.
Từ quan hệ xã hội, ông Nguyễn Hoàng Phú, người môi giới bất động sản.
Biết bà Kim Oanh có nhu cầu vay tiền nên tiếp cận muốn gặp để tư vấn vay vốn.
Ông Phú giới thiệu là trợ lý của ông Trần Quý Thanh.
Sau 3 lần gặp trong tháng 10 năm 2019, ông Phú và bà Kim Oanh ký hợp đồng dịch vụ môi giới.
Trong đó ông Phú cam kết giúp bà Oanh có khoản vay 500 tỷ đồng, phí dịch vụ 5%.
Đến đầu tháng 11 năm 2019, bà Kim Oanh mới được sắp xếp gặp ông Trần Quý Thanh tại công ty Tân Hiệp Phát.
Qua làm việc, ông Thanh đồng ý cho bà Kim Oanh vay 500 tỷ đồng.
Nhưng điều kiện là bà phải ký chuyển nhượng toàn bộ hai dự án.
Hai bên cam kết lãi suất 3% trên tháng, phải trả trước 3 tháng và 9 tháng sau trả đầy đủ gốc lãi.
Thì sẽ được bán lại hai dự án, nếu vi phạm thì sẽ mất quyền mua.
Được biết, các khoản lãi đều được quy ước là tiền đặt cọc mua lại dự án.
Khi thương lượng ký hợp đồng vay tiền không được, bà Kim Oanh cùng những người liên quan đến hai dự án.
Phải ký hợp đồng chuyển nhượng vốn góp trong hai dự án cho hai con gái ông Thanh để có khoản vay 500 tỷ đồng.
Hai bên cũng ký các thỏa thuận mua lại hai dự án.
Sau đó hai dự án được cập nhật sở hữu sang hai con gái và công ty của gia đình ông Thanh.
Tuy nhiên, giai đoạn tháng 5 năm 2020, bà Kim Oanh chậm đóng lãi một ngày.
Bà không thể nào liên lạc được với cha con ông Trần Quý Thanh.
Bà Kim Oanh đã chấp nhận đóng các khoản phạt cao nhưng vẫn bị tuyên bố là mất quyền mua lại dự án.
Sau đó bà Kim Oanh nhiều lần xin gặp cha con ông Thanh để tất toán các khoản vay và lãi.
Để chuộc lại dự án nhưng không được, nên gửi đơn tố cáo cha con ông Thanh đến Bộ Công an.
Cơ quan điều tra định giá, tại thời điểm nhóm ông Thanh ký hợp đồng giả cách chuyển nhượng.
Để cho bà Kim Oanh vay 500 tỷ đồng thì cả hai dự án có tổng giá trị hơn 1.170 tỷ đồng.
Thời điểm nhóm ông Thanh tuyên bố bà Kim Oanh mất quyền mua lại.
Hai dự án có tổng giá trị là 1.100 tỷ đồng do thị trường bất động sản đi xuống.
Theo đó, bà Kim Oanh bị cha con ông Thanh chiếm đoạt khoảng 600 tỷ đồng.
Ba đại gia sập bẫy cha con ông chủ Tân Hiệp Phát.
Trường hợp khác, ông Nguyễn Văn Trung đang là bị can trong một vụ án khác có mua lô đất.
Tại đường Hồ Học Lãm, quận Bình Tân, tp Hcm trị giá 70 tỷ đồng của ông Lâm Hoàng.
Ông Trung đã đặt cọc 19,5 tỷ đồng và xoay sở 50,5 tỷ đồng còn lại để thanh toán.
Qua cò môi giới, ông Trung gặp ông Trần Quý Thanh để vay tiền.
Thì ông chủ Tân Hiệp Phát yêu cầu ký hợp đồng giả cách mua bán lô đất.
Giữa tháng 11 năm 2019, ông Trung thuyết phục vợ chồng chủ đất là ông Lâm Hoàng.
Đến phòng công chứng ký hợp đồng bán đất cho bà Trần Uyên Phương.
Ông Trung vay 35 tỷ đồng nhưng thực nhận hơn 30 tỷ đồng.
Số còn lại đã phải trả tiền lãi vay và tiền môi giới.
Sau đó 29 thửa đất được tách ra từ lô đất trên được cập nhật sở hữu là bà Uyên Phương.
Cuối tháng 3 năm 2020, ông Trung có đủ 35 tỷ đồng để chuộc đất nhưng không gặp được cha con ông Thanh.
Ông Thanh yêu cầu ông Trung đưa thêm 14 tỷ đồng thì mới nhận được lại tài sản.
Nhưng ông Trung không biết đây là khoản tiền gì.
Ông Trung kiện bà Uyên Phương ra tòa, nhưng bà này không xuất hiện.
Chỉ gửi văn bản xác nhận là đã mua đất từ ông Lâm Hoàng, không biết ông Trung là ai.
Ông Trung làm đơn tố cáo bà Uyên Phương và có môi giới đến Bộ Công an.
Cơ quan điều tra đã giám định và làm rõ.
Tại thời điểm ông Trung bị chiếm đoạt tài sản thì lô đất có giá trị 83 tỷ đồng.
Như vậy bà Uyên Phương và cha là ông Thanh đã chiếm đoạt của ông Trung 48 tỷ đồng.
Đại gia Lâm Sơn Hoàng vào đầu tháng 1 năm 2020 cũng tìm vay 115 tỷ đồng của ông Thanh.
Và buộc ký hợp đồng chuyển nhượng 4 thửa đất ở thành phố Thủ Đức cho bà Uyên Phương.
Đến hẹn như thỏa thuận, ông Hoàng không đủ tiền trả và phải đóng lãi hàng tháng.
Tháng 11 năm 2020, ông Hoàng tìm cách trả gốc lãi thì không gặp được ông Thanh.
Và bị thông báo khoản phạt 39 tỷ đồng.
Khi có đủ 154 tỷ đồng để xin trả, chuộc 4 thửa đất.
Ông Hoàng nhận lời cay đắng vì ông Thanh đuổi về, thậm chí dọa đánh tại trụ sở Tân Hiệp Phát.
Cơ quan điều tra xác định, tại thời điểm ông Hoàng bị mất quyền mua lại.
Thì bốn thửa đất có giá trị là 195 tỷ đồng.
Như vậy cha con ông Thanh đã chiếm đoạt 80 tỷ đồng của ông Hoàng.
Từ tháng 2 đến tháng 9 năm 2019, ông Thanh còn cho ông Nguyễn Huy Đông vay 80 tỷ đồng.
Nhưng thực chất chỉ nhận hơn 68,8 tỷ đồng, còn lại là tiền lãi suất và các khoản chi phí, thuế.
Ông Đông phải ký hợp đồng chuyển nhượng hai thửa đất tại quận Bình Tân, tp Hcm cho bà Uyên Phương.
Đến hạn ông Đông trả nợ, ông Thanh yêu cầu phải trả 95 tỷ đồng mới được nhận tài sản.
Ông Đông không đồng ý, không xoay sở được thì mất hai thửa đất.
Cơ quan điều tra định giá, tại thời điểm ông Đông bị mất quyền mua lại tài sản.
Thì hai thửa đất có giá trị là 118,9 tỷ đồng.
Theo đó, cha con ông Thanh đã chiếm đoạt của ông Đông 38,9 tỷ đồng.
Chủ tịch Tân Hiệp Phát đối diện mức án nào?
Tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết, với quyết định khởi tố bị can về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo quy định tại khoản 4 điều 175 Bộ luật Hình sự.
Thì ông chủ tập đoàn Tân Hiệp Phát và con phải đối mặt với khung hình phạt cao nhất tới 20 năm tù.
Theo luật sư Đặng Văn Cường, tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản là một trong các tội danh.
Thuộc nhóm tội phạm xâm phạm quyền sở hữu tài sản.
Theo đó, người thực hiện hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản là đã nhận được tài sản của tổ chức cá nhân.
Thông qua một giao dịch dân sự hợp pháp, có thể là vay mượn, thuê, hợp tác đầu tư.
Sau đó người này nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản nên đã gian dối hoặc bỏ trốn nhằm chiếm đoạt tài sản.
Hoặc sử dụng tài sản vào mục đích bất hợp pháp dẫn đến mất khả năng trả lại.
Hoặc có nghĩa vụ trả lại tài sản theo quy định của pháp luật nhưng cố tình không trả lại tài sản.
Xâm phạm đến quyền và lợi ích hợp pháp của chủ sở hữu tài sản.
Tài sản trị giá từ 4 triệu đồng trở lên thì hành vi thỏa mãn dấu hiệu cấu thành tội phạm theo Điều 175 Bộ Luật Hình sự.
Hiện nay cơ quan điều tra đã khởi tố các bị can ở khung hình phạt cao nhất của tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Với hình phạt tới 20 năm tù, cho thấy quan điểm của cơ quan điều tra cho rằng.
Tài sản mà các bị can chiếm đoạt có trị giá từ 1 tỷ đồng trở lên, luật sư Đặng Văn Cường phân tích.
Trưởng văn phòng luật sư chính pháp nêu quan điểm, đây là vụ án hình sự đặc biệt nghiêm trọng.
Với nhiều người có đơn thư, vụ việc phức tạp kéo dài có liên quan đến doanh nghiệp lớn, doanh nhân có uy tín trong thương trường.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết. Xin gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.